Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cho biết, căn cứ theo kết quả điều tra về vụ việc xảy ra tại trung tâm MST English gây xôn xao dư luận trong những ngày vừa qua.
Sở quyết định dừng toàn bộ hoạt động giảng dạy của bà Nguyễn Thị Kim Tuyến và giải thể trung tâm.
Liên quan đến vụ việc giáo viên tiếng Anh dùng lời lẽ thô tục đối với học viên, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Sau khi xác minh, điều tra, làm rõ các sai phạm của cá nhân bà Nguyễn Thị Kim Tuyến và trung tâm MST English, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có quyết định chính thức xử lý vụ việc này.
Theo đó, đoàn công tác liên ngành của thành phố Hà Nội đã yêu cầu công ty MST của bà Tuyến phải dừng toàn bộ các lớp học đang giảng dạy.
Đồng thời, cung cấp hồ sơ pháp lý của công ty MST, các hồ sơ năng lực của bà Tuyến và các cộng tác viên tham gia hỗ trợ lớp học.
Báo cáo giải trình về hồ sơ học viên và chịu trách nhiệm đảm bảo quyền lợi.
Và việc bồi hoàn học phí cho người học.
Cá nhân bà Nguyễn Thị Kim Tuyến nhận mức phạt 5 triệu đồng do đã thực hiện hành vi vi phạm quy định về kỷ luật người học, xúc phạm danh dự nhân phẩm người học.